Ngày 26 tháng 9, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Trà Vinh đã mở phiên giao dịch việc làm lần thứ 9 năm 2000.
Tại phiên giao dịch này, có 9 doanh nghiệp, trong đó có 3 doanh nghiệp ngoài tỉnh, tham gia tư vấn, phỏng vấn và tuyển dụng lao động.
Lao động đã đến tham gia phiên giao dịch, trong đó có 235 lao động đang là đối tượng hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Tại phiên giao dịch có 217 lao động được phỏng vấn, qua phỏng vấn có 42 lao động được tuyển dụng.
Trong đó có 18 lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp quay trở lại thị trường lao động, 14 lao động đi làm việc ngoài tỉnh, xuất khẩu sang Nhật 4 lao động.
Nguyên nhân khiến số lao động được tuyển ít tại phiên giao dịch không phải do trình độ, tay nghề không đáp ứng yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Mà chủ yếu là do lao động không muốn đi xa nhà, nhiều lao động chờ cơ hội được tuyển vào các cơ quan nhà nước để có việc làm ổn định hơn.